Liên quan đến vụ án lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ xảy ra.
Tại công ty cổ phần vận tải dịch vụ và xây dựng Bắc Kạn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Kạn đã ra quyết định bổ sung quyết định.
Khởi tố vụ án hình sự về tội nhận hối lộ, thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam.
Đối với trưởng phòng quản lý vận tải, phương tiện và người lái Sở Giao thông Vận tải tỉnh Bắc Kạn.
Về tội nhận hối lộ, khởi tố bị can và cấm đi khỏi nơi cư trú đối với kế toán.
Công ty cổ phần vận tải dịch vụ và xây dựng Bắc Cạn.
Năm 2022, bị can Nông Xuân Bính, trưởng phòng quản lý vận tải phương tiện và người lái, Sở Giao thông Vận tải tỉnh Bắc Kạn.
Đã có hành vi nhận tiền hối lộ để 7 học viên đã theo học tại công ty trên.
Được thi lại sát hạch lái xe, phần thi lái xe trong hình hạng B2.
Nhưng không phải thi phần thi lái xe trong hình mà vẫn được cấp giấy phép lái xe.
Đồng thời nhận tiền hối lộ của công ty trên để tạo điều kiện trong việc thi sát hạch lái xe hạng B2.
Đối với bị can Vũ Thị Thùy Linh là kế toán công ty cổ phần vận tải dịch vụ và xây dựng Bắc Cạn.
Đã có hành vi tham mưu giúp sức cho ông Hoàng Văn Linh là giám đốc công ty cổ phần vận tải dịch vụ và xây dựng Bắc Kạn.
Thống nhất với các giáo viên dạy lái xe thu tiền học phí của học viên học lái xe ô tô.
Cao hơn so với mức học phí phải nộp theo quy định.
Chi cục Thuế thành phố Huế vừa phát đi thông báo là gần đây đã xuất hiện các đối tượng giả danh.
Tri cục Thuế tp Huế.
Để lừa đảo người nộp thuế, đề nghị các doanh nghiệp, tổ chức, các hộ kinh doanh, các nhân viên trên địa bàn.
Các cá nhân trên địa bàn hết sức nêu cao tinh thần cảnh giác để tránh bị lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Với thủ đoạn là làm giả giấy mời của Chi cục Thuế tp Huế, giả mạo cán bộ thuế để gọi điện thoại nhắn tin.
Kết bạn Zalo, các đối tượng cung cấp đường link hướng dẫn người nộp thuế quyết toán thuế.
Cài đặt các phần mềm giả mạo ứng dụng của cơ quan thuế, tích hợp căn cước công dân và mã số thuế để lấy cắp thông tin cá nhân.
Nhằm lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và với thủ đoạn này thì rất nhiều người nộp thuế đã bị lừa hàng trăm triệu đồng.
Để tránh bị lừa đảo, người nộp thuế cần lưu ý, cơ quan thuế không cho phép cán bộ công chức sử dụng điện thoại gọi cho người nộp thuế.
Để cung cấp thông tin cá nhân, tài khoản ngân hàng, giải quyết các thủ tục có liên quan đến thuế qua điện thoại.
Người nộp thuế khi phát hiện trường hợp như thế này thì liên hệ ngay cho cơ quan thuế để được hỗ trợ thông tin về thuế.
Tại tỉnh Đồng Nai, Công an huyện Xuân Lộc vừa phát hiện bắt giữ một nhóm thanh thiếu niên tham gia trong vụ tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại một quán karaoke tại ấp 3 xã Xuân Tâm.
Lực lượng công an đã tiến hành kiểm tra hành chính cơ sở kinh doanh karaoke trên thì phát hiện có 14 thanh thiếu niên đang tụ tập.
Có biểu hiện sử dụng ma túy.
Qua test nhanh, 10 trên 14.
Bốn người dương tính với chất ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ một bộ dụng cụ sử dụng ma túy, 5 điện thoại di động.
Qua điều tra, công an đang tạm giữ 6 đối tượng và cho gia đình bảo lãnh 8 đối tượng để tiếp tục xác minh làm rõ.
Tòa án Nhân dân thị xã Duy Tiên, tỉnh Hà Nam tổ chức phiên tòa xét xử lưu động vụ án hình sự sơ thẩm đối với bị cáo Cà Văn Lâm.
Quảng Văn Trung, Quảng Văn Sơn về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng vào ngày 14 tháng 9 năm 2023, Cà Văn Lâm, Quảng Văn Trung và Quảng Văn Sơn đã thống nhất cùng nhau góp tiền mua ma túy về bán.
Lâm đã liên hệ mua ma túy của Lường Văn Thành với số tiền 13 triệu đồng và chia ma túy để vào 160 đoạn ống nhựa nhỏ mang đi bán.
Trong đó bán được 99 đoạn ống ma túy với giá là 100.000 đồng một đoạn.
Sau đó Quảng Văn Trung điều khiển xe mô tô tiếp tục mang theo 61 đoạn ống ma túy còn lại đem đi bán.
Thì đã bị lực lượng công an phát hiện và bắt.
Quả tang. Tòa án nhân dân thị xã Duy Tiên đã tuyên phạt Cà Văn Lâm 9 năm 6 tháng tù, Quảng Văn Trung 9 năm, Quảng Văn Sơn 6 năm 6 tháng tù.
Cùng có dấu hiệu kinh doanh sản phẩm động vật đông lạnh không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Hai hộ kinh doanh Hiếu Thu và hộ kinh doanh Toản Vân cùng có địa chỉ tại thị trấn Chủ, huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang.
Vừa bị phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh phối hợp với Chi cục chăn nuôi và Thú y tỉnh Bắc Giang lập biên bản vi phạm.
Và ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng đã phát hiện trong kho lạnh của hộ kinh doanh Hiếu Thu đang lưu giữ.
Mười kg sản phẩm động vật đông lạnh như cánh gà, thịt lợn, gà ủ muối.
Bà Thu khai nhận toàn bộ số hàng hóa trên được thu mua trôi nổi trên thị trường rồi bảo quản tại kho lạnh.
Sau đó cung cấp cho người tiêu dùng khi có yêu cầu để thu lợi nhuận.
Kiểm tra đối với hộ kinh doanh Toản Vân do ông Phạm Văn Đạt làm chủ hộ kinh doanh, lực lượng chức năng phát hiện.
Trong kho lạnh đang lưu giữ hơn 200 kg sản phẩm động vật đông lạnh.
Ông Đạt cho biết là toàn bộ số hàng hóa trên được thu mua trôi nổi trên thị trường.
Trong đó có một số sản phẩm đã quá hạn sử dụng và tổng giá trị hàng hóa vi phạm là 9.700.000 đồng.
Thưa quý vị, cơ quan điều tra Bộ Công an vừa khởi tố bị can đối với ông Lê Tiến Phương.
Cựu Chủ tịch UBND tỉnh Bình Thuận cùng 11 đồng phạm để điều tra về những sai phạm liên quan tới dự án khu đô thị.
Du lịch biển Phan Thiết.
Mở rộng điều tra vụ vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí xảy ra.
Tại dự án khu đô thị du lịch biển Phan Thiết tại phường Phú Thủy, thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận.
Do công ty cổ phần Rạng Đông làm chủ đầu tư.
Chiều qua, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can đối với 12 bị can.
Để điều tra về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
trong mười hai bị can có ông lê tiến phương cựu chủ tịch ủy ban nhân dân tỉnh bình thuận nhiệm kỳ hai nghìn mười một hai nghìn mười sáu
Tháng 12 năm 2015, Hội đồng Nhân dân tỉnh Bình Thuận đã miễn nhiệm chức danh Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh.
Đối với ông Phương do có đơn xin thôi giữ chức để nghỉ hưu trước tuổi.
Công an tp Hồ Chí Minh cho biết trong 4 tháng đầu năm 2024, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra đã bắt vận động.
Và tiếp nhận được 11 đối tượng truy nã.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm đã trực tiếp bắt 5 đối tượng bị truy nã do các đơn vị trực thuộc công an tp hcm ra quyết định.
Trong đó có ba đối tượng văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố ra quyết định truy nã về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Gồm Lê Công Hiền sinh năm 1976, Nguyễn Văn Dũng sinh năm 1975, Nguyễn Thị Hồng Hạnh sinh năm 1970.
Hạnh là đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm có hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản thông qua hình thức cùng đồng bọn giả mạo chủ đất để ký hợp đồng chuyển nhượng đất với nhiều người.
Qua đó chiếm đoạt số tiền 6 tỷ đồng.
Một đối tượng truy nã do phòng cảnh sát hình sự công an thành phố ra quyết định, Trung Dung Yang, sinh năm 1964, tội danh thuê làm và sử dụng giấy chứng minh nhân dân giả để xin cấp hộ chiếu.
Một đối tượng truy nã do công an huyện Bình Chánh ra quyết định, Nguyễn Thanh Phúc sinh năm 2002, tội danh cố ý gây thương tích.
Đặc biệt, văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra đã phối hợp với các đơn vị liên quan bắt được ba đối tượng truy nã quốc tế của Interpol Hàn Quốc.
Vào sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Kiên Giang cũng đã tống đạt quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với đối tượng Dương Hồng Hiếu.
Trú tại thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang về tội lợi dụng các quyền tự do, dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Theo kết quả điều tra, từ năm 2020 cho đến nay, Hiếu đã sử dụng các tài khoản mạng xã hội đăng tải nhiều nội dung không đúng với sự thật.
Bịa đặt, vu khống, xuyên tạc, xúc phạm danh dự nhân phẩm, làm ảnh hưởng nghiêm trọng đến Ban trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam tỉnh Kiên Giang và nhiều cá nhân tu sĩ chức sắc.
Trước đó, Dương Hồng Hiếu đã bị cơ quan chức năng mời làm việc nhiều lần và làm cam kết không tái phạm về hành vi tương tự.
Thế nhưng sau đó Hiếu vẫn tái diễn hành vi vi phạm.
Tổ công tác 363 công an huyện Củ Chi và công an quận Phú Nhuận, tp Hồ Chí Minh đã liên tiếp phát hiện hai vụ vận chuyển mua bán gần 1,4 tấn pháo nổ.
Vào ngày mười tháng 4, tổ công tác 363 công an huyện Củ Chi đã phát hiện Lê Trí Hưng.
Trú tại tỉnh Quảng Ngãi điều khiển xe ô tô, trong xe có 336 hộp pháo nổ với trọng lượng gần 600 kg.
Hưng khai nhận trở thuê số pháo trên và biết rõ là pháo nổ.
Tiếp đó vào ngày 11 tháng 4, tổ công tác 363 công an quận Phú Nhuận đã phát hiện một nhân viên giao hàng ứng dụng công nghệ.
Đang vận chuyển 8 hộp pháo nổ với trọng lượng hơn 25 kg.
Qua truy xét đã bắt giữ được Nguyễn Tuấn Anh, chú tại tỉnh Bình Thuận, là đối tượng đã đặt giao hàng.
Khám xét nơi ở của Tuấn Anh, thu giữ 30 thùng pháo nổ với trọng lượng gần 750 kg.
Cơ quan công an đã ra quyết định khởi tố Lê Trí Hưng về tội vận chuyển hàng cấm, khởi tố Nguyễn Tuấn Anh về tội mua bán hàng cấm.
Sau nhiều nỗ lực triển khai tìm kiếm thì đến khoảng 15 h 10 phút ngày hôm nay.
Lực lượng chức năng đã tìm thấy nạn nhân thứ ba trong vụ lật thuyền trên sông Chanh, thị xã Quảng Yên, tỉnh Quảng Ninh.
Trong ngày tìm kiếm thứ hai, các lực lượng chức năng vẫn duy trì quân số và mở rộng phạm vi tìm kiếm dọc theo bờ sông Tranh và các bãi sú vẹt.
Sau nhiều nỗ lực, thi thể nạn nhân sinh năm 1979, trú tại thôn Đình 1, xã Liên Vị, thị xã Quảng Yên, tỉnh Quảng Ninh.
Được tìm thấy tại khu vực phà rừng, cách nơi xảy ra tai nạn ban đầu khoảng 4 km.
Các lực lượng chức năng đã khẩn trương đưa thi thể nạn nhân về trung tâm y tế thị xã Quảng Yên để người thân nhận diện và lo tăng sự.
Đến thời điểm hiện tại chỉ còn một người mất tích sau vụ lật thuyền trên sông Chanh thuộc thị xã Quảng Yên, tỉnh Quảng Ninh.
Thưa quý vị, hôm nay là ngày làm việc cuối cùng của người dân trước khi bước vào kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4, mùng 1 tháng 5 kéo dài tới tận 5 ngày.
Vì vậy ngày hôm nay là ngày được dự báo là cao điểm nhất người dân di chuyển ra khỏi các thành phố lớn.
Tại thủ đô Hà Nội thì nhiều tuyến phố ngay từ đầu giờ chiều đã có áp lực phương tiện gia tăng mạnh.
Liên tục giữ ở mức cao cho đến tối ngày hôm nay.
Ngay từ đầu giờ chiều, áp lực giao thông trên một số tuyến vành đai và các trục hướng tâm đã tăng lên rất nhanh.
Lưu lượng phương tiện dồn về các tuyến như vành đai 2, vành đai 3, Giải phóng Cổ Linh khiến cho dòng phương tiện di chuyển chậm.
Ùn tắc và nắng nóng khiến việc đi lại của nhiều người dân trong dịp này cũng trở nên khó khăn, vất vả hơn rất nhiều so với ngày thường.
Các tuyến quanh khu vực các bến xe lớn như Mỹ Đình, Giáp Bát, Gia Lâm cũng ghi nhận tình trạng phương tiện di chuyển khó khăn.
Các tuyến cửa ngõ ra vào thủ đô cũng như một số tuyến cao tốc ghi nhận lưu lượng phương tiện rất lớn.
Trong ngày hôm nay, 100% lực lượng cảnh sát giao thông đã được huy động đến các điểm nóng về giao thông giúp người dân di chuyển thuận lợi hơn.